Cũng liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tăng Duy Thành sinh năm 1990 về tội tổ chức đánh bạc liên quan đến hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip và Tip Club bị Công an tỉnh Phú Thọ triệt phá từ năm 2017 do Nguyễn Văn Dương, 46 tuổi ở quận Đống Đa, thành phố Hà Nội và Phan Sào Nam, 42 tuổi ở quận 1, thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu.
Quá trình điều tra xác định đối tượng Tăng Duy Thành sinh năm 1990, trú tại thành phố Điện Biên Phủ là đại lý cấp 2 trong hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip và Tip Club thuộc đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc do Nguyễn Văn Dương, Phan Xảo Nam cầm đầu.
Từ tháng 12 năm 2015 cho đến tháng 8 năm 2017, qua hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tip Club, đối tượng Tăng Duy Thành đã giao dịch mua bán Rick tiền ảo trong game cho nhiều đối tượng trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Với tổng số tiền lên đến gần 300 tỷ đồng, thu lời bất chính trên 500 triệu đồng.